Vớt rác trong các hố ga, tránh cản trở dòng chảy, trực 100% lực lượng tăng cường vớt bèo, bảo đảm tiêu thoát nước, không để xảy ra tình trạng ngập úng kéo dài.
Hiện đang có 372 trên 598 máy bơm trên toàn tỉnh Bắc Ninh đang hoạt động hết công suất.
Khi nhận được tin bão xa thì công ty đã có cái sự chủ động.
Thứ nhất là kiểm tra lại toàn bộ máy móc thiết bị, nhà xưởng.
Kênh trục tiêu thoát nước. Cái thứ hai là khi tin bão gần thì công ty đã chỉ đạo các trạm bơm bơm kiệt và tháo hết nước từ đồng ruộng, kênh trục để mà trạm bơm bơm hết ra sông.
Thế do vậy khi mưa xuống thì cái lượng nước trữ lại được trong đồng ruộng cũng như là kênh mương khá lớn, dẫn đến cái chuyện là ngập úng là gần như không xảy ra.
Vụ mùa năm nay toàn tỉnh Bắc Ninh có diện tích trên 35.000 ha.
Lúa và 2.400 ha rau màu. Do chủ động trong công tác phòng chống ngập úng của ngành nông nghiệp Bắc Ninh nên sau cơn bão số 3, diện tích lúa và hoa màu trên địa bàn tránh được thiệt hại, bảo đảm duy trì sản xuất cho người dân.
Quý vị và các bạn thân mến, tại tuyến đê biển Tây Cà Mau, hơn 2.100 bờ biển từ Vàm Tiểu Dừa đến Hương Mai thuộc huyện U Minh, sóng biển và triều cường đang sạt lở biển nghiêm trọng.
Sóng to dẫn đến nguy cơ vỡ đê bất cứ lúc nào.
Và đặc biệt là đoạn 600 m khu vực Vàm Tiểu Dừa, xã Khánh Tiến.
Để bảo đảm đê không bị vỡ, cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau triển khai công tác hộ đê khẩn cấp ở đoạn sạt lở với chiều dài 600 m, khu vực nêu trên, đồng thời sử dụng cư tràm, đá, đất để gia cố phòng thủ tạm sát mặt đê cả bên trong và bên ngoài.
Song hành với giải pháp tình thế nêu trên, cơ quan chức năng Cà Mau đang gấp rút thi công hoàn thành 600 mét công trình kè ngầm tạo bãi.
Khu vực Vàm Tiểu Dừa, kinh phí khoảng 12 tỷ đồng.
Tuy nhiên, công tác thi công kè bảo vệ đê đang gặp rất nhiều khó khăn do sóng to gió lớn.
Công trình kè nêu trên hiện cơ bản đã hoàn thành công đoạn cắm cọc bê tông, chỉ còn công đoạn đổ đá lớn vào bên trong hai hàng cọc để phát huy tác dụng chắn sóng ngăn sạt lở.
Thời tiết bất lợi gây sóng to gió lớn nên xà lan chở vật tư từ đất liền ra khu vực công trình gặp rất nhiều khó khăn.
Được biết sau khi hoàn thành 600 kè ngầm tạo bãi nêu trên.
Tỉnh Cà Mau sẽ triển khai thi công đoạn kè tiếp còn lại ở khu vực sạt lở đặc biệt nghiêm trọng từ Vàm Tiểu Dừa đến Hương Mai, chiều dài 1.500 m nhằm bảo vệ an toàn đê biển không bị vỡ, giúp hàng nghìn hộ dân khu vực bên trong đê yên tâm lao động sản xuất.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, tại Quảng Nam thì vừa diễn ra diễn đàn khuyến nông và khuyến công với chuyên đề Phát triển các mô hình tổ đội tàu liên kết khai thác xa bờ khu vực miền Trung.
Tại diễn đàn này, nhiều ý kiến cho rằng để các tổ đội tàu liên kết trên biển hoạt động có hiệu quả, nhà nước cần có chính sách hỗ trợ và có các cơ chế hoạt động cụ thể, rõ ràng.
Những năm gần đây, mô hình tổ đội liên kết khai thác xa bờ khu vực miền Trung được hình thành ngày càng nhiều.
Đến nay, các địa phương trong khu vực đã thành lập được hơn 1.230 tổ đội đoàn kết trên biển, chiếm 33% so với cả nước.
Tại tỉnh Quảng Nam đã có 136 tổ đội.
Với 971 tàu và 7.800 lao động tham gia, bước đầu các tổ đội đoàn kết này hoạt động khá hiệu quả.
Từ khi có nguồn vốn hỗ trợ của chính phủ, ngư dân ở khu vực miền Trung mạnh dạn đóng tàu công suất lớn để vươn khơi.
Số lượng tàu lớn hơn 90 mã lực đã tăng rất mạnh.
Tính đến năm 2015, các tỉnh ở khu vực miền Trung có gần 9.700 tàu, tăng 13,4 lần so với thời điểm năm 2000.
Nhờ có tàu công suất lớn, ngư dân có thể an tâm đánh bắt ở ngư trường lớn.
Đội tàu khai thác xa bờ chúng ta tăng rất là nhanh, từ 1.000 cái tàu trong giai đoạn năm 97, 98 thì đến nay chúng ta có khoảng là 30.000 tàu khai thác xa bờ.
Cái đội tàu khai thác xa bờ thì ở một cái ngư trường biển xa và rất nhiều yếu tố rủi ro, cho nên là một người chỉ là một con mắt trên biển.
Khi chúng ta có nhiều người, có 100 tổ đội, có 10 tàu chẳng hạn, thì chúng ta sẽ có 10 con mắt trên biển.
Và 10 con mắt đó được thông tin với nhau, liên kết với nhau, có thể là chúng ta sẽ cung cấp đầy đủ các thông tin về tình hình thời tiết, ngư trường cũng như là các cái hiểm họa đang rình rập.
Sự hình thành các tổ đội tàu liên kết không chỉ mang lại hiệu quả trong khai thác thủy sản.
Mà còn làm tốt công tác cứu hộ cứu nạn khi gặp sự cố về thiên tai trên biển, tạo nên sức mạnh của cộng đồng, sức mạnh tập thể đối với việc khai thác thủy hải sản.
Việc liên kết các tổ đội, các hợp tác xã, các nhóm tổ đội đoàn kết trên biển là hết sức.
Cần thiết, bà con có thể tương trợ giúp đỡ lẫn nhau những cái lúc mà gặp hoạn nạn.
Rồi đặc biệt là trong quá trình an ninh trên biển phức tạp như tàu nước ngoài đâm chìm, thế rồi là cướp giật lưới, rồi hải sản khai thác được.
Cho nên tốt nhất vẫn là cái phương pháp mà thành lập các tổ đội để liên kết lại với nhau, để giúp đỡ lẫn nhau thì phần nào khắc phục được những cái rủi ro rất lớn.
Trong khi tình hình thời tiết diễn biến ngày càng phức tạp và Biển Đông có nhiều bất ổn, thì.
Các tổ đội tàu khai thác xa bờ hết sức cần thiết và cấp bách.
Tuy nhiên, để các tổ đội tàu liên kết trên biển phát huy hiệu quả, các cấp ngành ở trung ương và địa phương cần quan tâm chỉ đạo.
Hỗ trợ để các tổ, đội tàu liên kết của ngư dân vừa khai thác đạt hiệu quả cao, vừa góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Ngày 22 tháng 8 tại Trung tâm Văn hóa huyện Quỳnh Lưu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm trưng bày 154 tư liệu, văn bản, ấn phẩm và gần 100 bản đồ là tập hợp các nguồn tư liệu đã được công bố từ trước đến nay của các nhà nghiên cứu.
Học giả trong nước và quốc tế về hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Ngoài ra, triển lãm còn trưng bày nhóm tư liệu hiện vật, hình ảnh về công cuộc thực thi chủ quyền.
Và đấu tranh bảo vệ chủ quyền Hoàng Sa Trường Sa.
Với các bạn trẻ thì tham gia triển lãm là một dịp để các em được tìm hiểu, nghiên cứu về những tư liệu, bản đồ có giá trị lịch sử quý báu.
Từ đó bồi đắp thêm tình yêu quê hương đất nước, phấn đấu cùng các thế hệ cha anh ra sức gìn giữ, bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Qua cuộc triển lãm này thì đã để lại cho em một suy nghĩ rằng là phải có trách nhiệm bảo vệ chủ quyền đất nước.
Và không những bảo vệ mà phải có trách nhiệm học tập và rèn luyện.
Để đóng góp vào công cuộc xây dựng và phát triển quê hương đất nước.
Qua cuộc triển lãm này thì em sẽ tuyên truyền cho mọi người ở địa phương.
Ở trường lớp và cũng như những người xung quanh em về bảo vệ chủ quyền đất nước.
Việt Nam là đất nước có hơn 3.200 km đường bờ biển, trong đó tỉnh Nghệ An có tới 82 km đường bờ biển.
Việc tổ chức triển lãm, công bố các tư liệu, bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Khẳng định chủ quyền của Việt Nam với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng, góp phần nâng cao nhận thức, ý thức, trách nhiệm của nhân dân trong nước.
Kiều bào ta ở nước ngoài, đặc biệt là thế hệ trẻ trong việc tham gia bảo vệ, khẳng định chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Bản đồ, tư liệu lịch sử Hoàng Sa và Trường Sa, những cái bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Thì nó rất là vô cùng có ý nghĩa, nó giúp cho người dân, các tầng lớp nhân dân.
Hiểu rõ hơn về các cái tư liệu lịch sử về Hoàng Sa và Trường Sa, về những cái chứng cứ lịch sử.
Về những cái bản đồ ngày xưa mà cha ông chúng ta lập ra và về những vấn đề mà tư liệu lịch sử.
Mà các em nếu như không được triển lãm thì sẽ không thể thu nhận được.
Triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý tại Nghệ An sẽ kéo dài đến hết.
Ngày 24 tháng 8 năm 2016.
Quý vị và các bạn thân mến, từ ngày 22 đến ngày 30 tháng 8, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tổ chức.
Lớp tập huấn chỉ huy trưởng, chính ủy Bộ đội Biên phòng các tỉnh, thành phố năm 2000.
Lớp tập huấn nhằm bồi dưỡng, nâng cao trình độ, năng lực tổ chức chỉ huy cho đội ngũ cán bộ chủ chốt.
Của bộ đội biên phòng các tỉnh, thành phố.
Trong 8 ngày, đội ngũ cán bộ chủ trì bộ đội biên phòng các tỉnh sẽ cùng trao đổi, học.
Các kiến thức chuyên đề có ý nghĩa lý luận và thực tiễn quan trọng về chức trách.
Nhiệm vụ, mối quan hệ công tác của chỉ huy trưởng, chính ủy bộ đội biên phòng.
Theo tinh thần nghị quyết 51 của Bộ Chính trị.
Một số vấn đề cơ bản thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ trong Đảng bộ quân đội.
Theo quy định số 87 Quân ủy Trung ương, tổ chức đổi mới hình thức giáo dục chính trị.
Xây dựng nghị quyết lãnh đạo và quyết tâm chiến đấu bảo vệ biên giới.
Một số điểm mới liên quan đến thẩm quyền điều tra hình sự của bộ đội biên phòng.
Trong đấu tranh chống ma túy và tội phạm.
Ngoài phần lý thuyết, các học viên sẽ thực hành và kiểm tra nội dung huấn luyện điều lệnh đội ngũ.
Bắn súng K54, kiểm tra chuyên ngành theo hình thức trắc nghiệm.
Đại hội Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần thứ tư với chủ đề.
Tôi yêu Tổ quốc tôi sẽ thu hút khoảng gần 500 đại biểu từ các cấp.
Các địa phương về tham dự tại Hà Nội.
Với tinh thần của Đại hội Toàn quốc Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác năm 2016 sẽ là.
Tôi yêu Tổ quốc tôi, thanh niên Việt Nam thể hiện tình yêu Tổ quốc bằng những việc làm cụ thể.
Có ích hàng ngày hàng giờ trong cuộc sống, học tập và công tác.
Theo đó, thanh niên Việt Nam cần là tấm gương sống có trách nhiệm với cộng đồng.
Có hoài bão, khát vọng xây dựng đất nước giàu mạnh hùng cường hơn.
Với 445 đại biểu được giới thiệu, xét chọn kỹ lưỡng từ các cấp cơ sở.
Cấp huyện đến tỉnh là những đoàn viên thanh niên tiêu biểu.
Có thành tích xuất sắc trong lao động, học tập, công tác rèn luyện.
Là những tấm gương điển hình trong việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Trong 2 ngày diễn ra đại hội sẽ có nhiều hoạt động tuyên dương, giao lưu sôi nổi như.
Các diễn đàn thanh niên hội nhập, thanh niên khởi nghiệp và thanh niên sáng tạo.
Tiếp theo chương trình là một số tin trong nước đáng chú ý.
Hải Phòng dừng sản xuất và di rời.
Nhà máy giấy gây ô nhiễm môi trường.
Ngành đường sắt tăng cường chuyến phục vụ dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Với việc xử lý kiên quyết của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Ngày 22 tháng 8, công ty trách nhiệm hữu hạn Hapaco Hải Âu.
Đơn vị chuyên sản xuất giấy tại thành phố Hải Phòng.
Đã chính thức công bố dừng sản xuất và di rời xí nghiệp giấy đế.
Đây là cơ sở sản xuất đã gây ô nhiễm môi trường.
Xả nước thải ra sông Lạch Tray.
Có nhiều chỉ tiêu vượt ngưỡng cho phép.
Tại địa chỉ 441A Đại lộ Tôn Đức Thắng, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Hapaco Hải Âu có xí nghiệp sản xuất giấy đế.
Và xí nghiệp sản xuất giấy vệ sinh.
Trong đó dây chuyển sản xuất giấy đế có sử dụng nguồn nguyên liệu gốc từ tre, nứa, luồng.
Dây chuyền với công nghệ cũ lạc hậu, nguồn nước thải từ dây chuyền sản xuất này.
Đã gây ô nhiễm ra môi trường, khiến người dân bức xúc.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng và các ngành chức năng đã kiểm tra.
Yêu cầu ngừng việc xả thải vào nguồn nước sông Lạch Tray.
Và xử phạt hành chính doanh nghiệp này 400 triệu đồng.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn Hapaco Hải Âu đã nghiêm túc nhận khuyết điểm.
Về việc xả thải gây ô nhiễm môi trường của đơn vị trong thời gian qua.
Đồng thời tuyên bố chấm dứt hoạt động của dây chuyền sản xuất giấy đế.
Để di rời đến địa điểm khác trên cơ sở bảo đảm các yêu cầu về xả thải môi trường.
Trong thời gian từ nay đến quý 2 năm 2017.
Tôi khẳng định là đối với lại cái dây chuyền xử lý cái nguồn nước thải ra môi trường của chúng tôi.
Là đáp ứng đủ công suất và đầy đủ đáp ứng được cái tiêu chuẩn để mà xử lý nước đưa ra ngoài môi trường.
Thì là chúng tôi nâng cấp về công suất cũng như thay đổi về công nghệ.
Chúng tôi đã xác lập cái lịch làm việc với lại công ty Crotta là cái đơn vị có tiếng trên thế giới.
Về các công nghệ xử lý nguồn nước thải.
Thì chúng tôi đã xác lập cái lịch làm việc trong tháng 9 của năm 2016 này.
Để nâng cấp hoặc cải tiến thiết bị hoặc là cải tiến về công nghệ.
Để đáp ứng được cái yêu cầu đầy đủ khi mà chúng tôi di chuyển toàn bộ cái xí nghiệp giấy đế.
Về cái mặt bằng số km 17 xã Đại Bản, huyện An Dương.
Doanh nghiệp cũng cam kết đối với dây chuyền bảo đảm theo yêu cầu về môi trường và ổn định sản xuất.
Duy trì việc làm cho người lao động ngay trong quý 4 của năm 2016 này.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho doanh nghiệp những tháng.
Cuối của năm 2016 và có những giải pháp tháo gỡ kịp thời để đảm bảo môi trường đầu tư kinh doanh.
Thuận lợi cho doanh nghiệp. Tại Quảng Ninh đã tổ chức hội nghị gặp gỡ, tiếp xúc doanh nghiệp, doanh nhân.
Với mục tiêu cùng đi, cùng đến và cùng hiệu quả, hội nghị gặp gỡ tiếp xúc doanh nghiệp, doanh nhân.
Lần này thể hiện rõ quyết tâm của lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh trong việc cải thiện.
Môi trường đầu tư kinh doanh của tỉnh, chung tay tháo gỡ khó khăn của doanh nghiệp.
Góp phần thúc đẩy cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội tỉnh Quảng Ninh.
Đồng thời thể hiện trách nhiệm chính trị của tỉnh Quảng Ninh đối với doanh nghiệp.
Thông tin đến cộng đồng doanh nghiệp những quyết sách nhằm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Được triển khai thông qua chương trình hành động của tỉnh như cải cách hành chính.
Nắm bắt tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, hỗ trợ tiếp cận vốn, hỗ trợ doanh nghiệp đổi mới sáng.
Tạo và doanh nghiệp khởi nghiệp, tạo môi trường kinh doanh bình đẳng, bảo vệ lợi ích hợp pháp.
Của doanh nghiệp, đề cao trách nhiệm của doanh nghiệp. Được sự hỗ trợ của Liên đoàn Hợp tác xã.
Cộng hòa Liên bang Đức, trong 2 ngày 22 và 23 tháng 8, tại nội Liên minh Hợp tác xã Việt Nam tổ chức.
Thảo với chủ đề Mô hình tổ chức kiểm toán hợp tác xã, kinh nghiệm của Cộng hòa Liên bang Đức.
Khu vực phía Bắc. Trong 2 ngày, hơn 50 đại biểu là chủ tịch, cán bộ tư vấn hỗ trợ hợp tác xã đến.
Từ Liên minh Hợp tác xã các tỉnh, thành phố khu vực phía Bắc sẽ nghe các chuyên gia kiểm toán.
Viên cao cấp của Cộng hòa Liên bang Đức giới thiệu, chia sẻ kinh nghiệm về hoạt động kiểm toán.
Hợp tác xã của Đức. Theo đó, có đến hơn 90% hợp tác xã tại Đức được kiểm toán hàng năm. Điều này.
Làm giảm nguy cơ phá sản, giải thể đối với các hợp tác xã. Các chuyên gia kiểm toán đã hỗ trợ.
Tư vấn giúp các hợp tác xã thấy được điểm mạnh, điểm yếu và chỉ ra những nguy cơ rủi ro có thể.
Xảy ra trong tương lai gần. Từ đó các hợp tác xã có định hướng xây dựng kế hoạch phát triển.
Đồng thời đề ra những biện pháp phòng ngừa, giảm bớt thiệt hại khi xảy ra rủi ro. Vì vậy.
Đa số các hợp tác xã ở Đức đều phát triển ổn định và bền vững. Hiện nay Cộng hòa Liên bang Đức.
Đang giúp Việt Nam triển khai thí điểm tổ chức mô hình kiểm toán tại một số tỉnh như Tiền Giang.
Thái Nguyên, An Giang. Kết quả bước đầu cho thấy đa số các hợp tác xã được kiểm toán.
Được tư vấn đều nhận ra được những tồn tại bất cập trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Dịch vụ của hợp tác xã mình và đã có những giải pháp hữu hiệu để đổi mới, phát triển và từng bước.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của hợp tác xã. Công tác kiểm toán hợp tác xã có vai trò rất quan trọng.
Đối với sự phát triển bền vững của mô hình kinh tế tập thể nòng cốt là các hợp tác xã, bởi nó đảm bảo.
Tính minh bạch, công khai trong hoạt động của các hợp tác xã. Tuy nhiên, tại Việt Nam, công tác kiểm toán.
Hợp tác xã còn rất mới mẻ, vì vậy cần có những bước đi thận trọng, thí điểm để sau đó nhân rộng.
Để phục vụ người dân đi lại dịp nghỉ lễ Quốc khánh ngày 2 tháng 9 năm nay.
Ngành đường sắt đã lập thêm nhiều tàu địa phương trên các tuyến, đồng thời giảm giá vé cho hành khách.
Đăng ký trước tùy theo thời điểm mua và cự ly di chuyển.
Cụ thể, công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội sẽ lập thêm tàu đi Lào Cai, Vinh, Đồng Hới.
Trong đó tuyến Hà Nội Lào Cai lập thêm tàu SP7 xuất phát tại Hà Nội ngày 1 tháng 9 và tàu SP8 xuất phát.
Tại Lào Cai vào ngày 4 tháng 9. Tuyến Hà Nội Vinh lập thêm tàu NA3 xuất phát tại Hà Nội ngày 1 tháng 9.
Xuất phát tại Vinh ngày bốn tháng 9. Tuyến Hà Nội Đồng Hới lập thêm tàu QB1 xuất phát tại Hà Nội.
Ngày 1 tháng 9 và tàu QB2 xuất phát tại Đồng Hới ngày 4 tháng 9. Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn.
Lập thêm tàu từ Sài Gòn đi Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn và ngược lại. Theo đó, ngày 1 tháng 9.
Lập tàu SNT 10 xuất phát tại Sài Gòn lúc 22 h 50 đến Nha Trang lúc 8 h 5 phút, tàu SQN 4 xuất phát tại Sài Gòn.
Lúc 23 h 15 đến Quy Nhơn lúc 13 h 22 phút. Ngày 2 tháng 9 lập tàu SPT 6 xuất phát Sài Gòn lúc 8 h 20 phút.
Đến Phan Thiết lúc 12 giờ 9 phút. Ngày 4 tháng 9, lập tàu SNT 11 xuất phát Nha Trang lúc 23 giờ 25 phút đến Sài Gòn.
Lúc 8 giờ 45 phút. Tàu SQN 3 xuất phát Quy Nhơn lúc 17 giờ 30 phút đến Sài Gòn lúc 8 giờ 12 phút. Tàu SPT 5 xuất phát Phan Thiết.
Lúc 13 h 50 đến Sài Gòn lúc 18 h 2. Để khuyến khích người.
tàu sqn ba xuất phát tại sài gòn lúc mười bốn h ba mươi đến sài gòn lúc mười ba h bốn mươi nó xảy ra như chúng đang còn
Được giảm thêm 15%, sinh viên giảm 10%. Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh tổ chức lễ khánh thành trường Trung học phổ thông chuyên Bắc Ninh.
Ngôi trường hiện đại bậc nhất Việt Nam với tổng kinh phí đầu tư là.
Công trình được khởi công xây dựng vào tháng 7 năm 2014 thuộc phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh trên diện tích 3,9 ha với tổng số vốn đầu tư gần 600 tỷ đồng.
Đến nay, ngôi trường đã hoàn thiện và đi vào vận hành, gồm có hai hạng mục chính, nhà điều hành cao 9 tầng có tổng diện tích sàn 6.600 m2 và nhà hội trường 500 chỗ ngồi cao 3 tầng.
Các công trình khác như khối nhà lớp học, thư viện cao 5 tầng, khối nhà ký túc xá cao 12 tầng, nhà tập luyện thể thao có diện tích hơn 3.000 m2, được trang bị cơ sở vật chất hiện đại theo tiêu chuẩn quốc tế do tỉnh Bắc Ninh đầu tư.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, xóa nghèo ở các địa phương miền núi có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống như ở huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu luôn là một nhiệm vụ khó khăn.
Bởi bên cạnh điều kiện tự nhiên khó khăn, thiếu thốn, thiếu kiến thức thì còn có nguyên nhân từ những phong tục tập quán lạc hậu và điển hình là nạn tảo hôn.
Vì thế, nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Lai Châu nhiệm kỳ 2015-2020 đã.
Nêu rõ, vận động giảm tỷ lệ tảo hôn, kết hôn cận huyết thống, nâng cao thể lực, chất lượng dân số là yếu tố cần thiết để xóa đói, giảm nghèo bền vững.
Thưa các đồng chí, quý vị và các bạn, trước thềm năm học mới, việc vận động học sinh tới trường là một việc làm rất khó khăn đối với các thầy cô giáo tại trường trung học cơ sở Khổng Lào, xã Khổng Lào, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Lý do có rất nhiều lý do khác nhau.
Có những em thì gia đình không tạo điều kiện, có những em thì phải lao động sản xuất để góp phần nuôi dưỡng những em nhỏ của mình trong một gia đình.
Cũng có những em vì không thích học.
Nhưng còn một lý do khác nữa, do nạn tảo hôn ở địa phương này vẫn còn tái diễn và các em ấy đã phải đi lấy chồng.
Buổi học đầu tiên của năm học mới, tại lớp 9A trường trung học cơ sở Khổng Lào, xã Khổng Lào, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu vắng ba bạn nữ.
Cả lớp đều biết lý do nghỉ học của các bạn này, nhưng không mấy ai ngạc nhiên vì tình trạng này.
Năm nào cũng xảy ra.
Bắt đầu từ năm lớp 7, một số học sinh phải đi lấy chồng.
Học sinh thương bạn nhưng chẳng thể làm gì.
Thầy cô giáo thì gần như bó tay vì đây là phong tục tập quán lâu đời.
Một lý do khác là vì đói nghèo.
Nhưng mà người bạn ấy không thích đâu, nhưng mà bố mẹ lấy tiền của người ta rồi.
Bắt buộc bạn ấy phải lấy chồng.
Nhưng mà bạn ấy không thích nhưng cũng phải.
Bố mẹ cũng phải ép buộc phải lấy.
Các cháu bị ép rất là nhiều.
Nhiều khi các cháu không muốn đi, bỏ trốn.
Thế nhưng mà trốn thì cũng chỉ được một thời gian thôi.
Đấy, các cháu khổ lắm.
Có những em là bị gia đình là ép đi lấy chồng sớm, hay còn gọi là nạn tảo hôn.
Thì nên là bố mẹ đã chót lấy bạc của nhà trai rồi.
Thế cho nên là các em bắt buộc phải về theo nhà chồng ấy để trả nợ cho gia đình.
Theo chân em Phạm Thị Tâm.
Tới thăm nhà người bạn thân bị gả lấy chồng từ năm học lớp 7.
Thoáng thấy bóng bạn và cô giáo.
Cô vợ trẻ vụt bỏ chạy vì sợ cô giáo bắt đến trường.
Mất một khoảng thời gian khá lâu trò chuyện.
Cô gái mới chịu kể về công việc hàng ngày.
Với những nhọc nhằn, buồn tủi, mất phương hướng.
Không biết tương lai của mình rồi sẽ đi về đâu.
Khi bản thân đang tái mù chữ.
Gia đình có đến năm miệng ăn mà không có thu nhập ổn định.
Số liệu thống kê của Ủy ban dân tộc cho thấy.
Hiện nay Lai Châu là tỉnh có tỷ lệ tảo hôn cao nhất nước.
Trong các dân tộc thiểu số như Giao, Hà Nhì, Mông, Thái của địa phương này.
Cứ 100 trường hợp kết hôn.
Thì trung bình có 10 trường hợp tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống.
Nguyên nhân của thực trạng tảo hôn tại tỉnh Lai Châu.
Trước hết là do ảnh hưởng bởi sức ép về phong tục tập quán.
Tập tục kết hôn sớm đã ăn sâu vào nếp sống.
Cách nghĩ của đồng bào dân tộc ít người.
Một lý do khác là do quá đói nghèo.
Nhiều gia đình phải gả bán con gái lấy tiền trang trải cuộc sống.
Cùng với đó là trình độ dân trí thấp.
Nhận thức xã hội còn nhiều hạn chế.
Địa bàn cư trú chủ yếu ở vùng sâu, vùng xa.
Nên phần lớn người dân ít có điều kiện tiếp cận thông tin.
Chưa hiểu rõ những hệ lụy từ tảo hôn.
Mà khi đi lấy vợ lấy chồng.
Thì là họ còn cần phải có những cái thứ đòi cưới, thách cưới.
Đôi khi là những cái em gái chưa đến tuổi lấy chồng.
Nhưng cứ gả đi để cho anh trai có đường mà lấy vợ.
Có một số gia đình để con cái thì cũng chưa học.
Xong phổ thông.
Nhưng mà gia đình khó khăn quá.
Nên nhiều cái thì nó lại tả bỏ học.
Xong đi lấy chồng.
Xong là nó ảnh hưởng đến chính.
Quyền địa phương mà ảnh hưởng đến.
Để xóa được tình trạng tảo hôn tại tỉnh Lai Châu.
Vấn đề mấu chốt là phải thay đổi.
Nâng cao nhận thức và ý thức pháp luật.
Chuyển đổi hành vi trong.
Nhân của đồng bào dân tộc thiểu số.
Cán bộ làm công tác dân tộc.
Cán bộ văn hóa các cấp.
Phải được tập huấn nâng cao năng lực.
Kỹ năng vận động.
Thay đổi hành vi về tảo hôn trong vùng dân tộc thiểu số.
Cùng với đó cần tăng cường khả năng tiếp cận thông tin.
Và huy động sự tham gia của cộng đồng.
Nhằm thực hiện ngăn ngừa.
Giảm thiểu tảo hôn.
Bây giờ mà muốn chấm dứt được cái tình trạng này.
Thì trước tiên là thay đổi.
Cần phải thay đổi nhận thức của người dân.
Hai nữa là phải có sự vào cuộc của các cơ quan lãnh đạo.
Đó là cấp ủy chính quyền địa phương.
Việc cần làm hiện nay là có một cuộc khảo sát quy mô toàn diện về tình trạng tảo hôn tại tỉnh Lai Châu.
Khi có bức tranh đầy đủ, đa màu về nó.
Cấp ủy chính quyền địa phương.
Cơ quan chức năng mới có thể đưa ra các biện pháp tối ưu nhất.
Để phòng ngừa kéo giảm.
Và tiến tới xóa bỏ triệt để nạn tảo hôn.
Lạc hậu sinh ra tảo hôn.
Và tảo hôn lại dẫn tới lạc hậu và đói nghèo.
Vì thế muốn loại bỏ cái vòng luẩn quẩn đó.
Thì phải xóa bỏ nạn tảo hôn.
Đó chính là yếu tố cần thiết.
Để thực hiện được mục tiêu xóa nghèo bền vững.
Trong phần tin quốc tế.
Nga ngừng sử dụng căn cứ không quân Iran cho không kích ở Syria.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc sẽ tham dự hòa đàm tại Myanmar.
Iran vừa cho biết.
Nga đã ngừng sử dụng một căn cứ không quân ở nước này.
Trong tiến hành các vụ oanh kích chống khủng bố ở Syri.
Hãng thông tấn Tasnim dẫn lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran cho biết.
Nga không có căn cứ ở Iran.
và không đóng quân tại đây.
Và hoạt động này của Nga tại căn cứ này hiện đã kết thúc.
Trước đó, các máy bay ném bom của Nga.
lần đầu tiên cất cánh từ căn cứ Hamedan của Iran.
Đồng loạt không kích các mục tiêu của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Và tổ chức khủng bố mặt trận Al-Nusra ở ba tỉnh thành phố Syri.
Gồm Aleppo, Deir Ezzor và Idlib.
Đây là lần đầu tiên Nga sử dụng căn cứ của một quốc gia ngoài Syri.
Kể từ khi phát động chiến dịch không kích IS hồi tháng 9 năm ngoái.
Đây cũng là lần đầu tiên Iran cho phép một lực lượng quân sự nước ngoài.
Sử dụng lãnh thổ của mình làm bàn đạp tấn công.
Kể từ sau cách mạng Hồi giáo năm 1979.
Theo nguồn tin từ một quan chức và đại diện một nhóm phiến quân ở Myanmar cho biết.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon sẽ tham dự hội nghị hòa bình lịch sử ở nước này trong tháng 8.
Phó Chánh văn phòng Tổng thống Myanmar khẳng định.
Phía Myanmar mời Tổng thư ký Liên Hợp Quốc tham dự hội nghị hòa bình do ông Ban Ki-moon cũng muốn tham dự.
Ông So Kui Tuwin thuộc Liên minh dân tộc Karen.
Một trong những nhóm phiến quân lớn nhất đất nước, cũng xác nhận thông tin trên.
Hội nghị hòa bình dự kiến khai mạc vào ngày 31 tháng 8 và kéo dài trong 5 ngày.
Đây là động thái thúc đẩy nỗ lực của cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi.
Nhằm chấm dứt nhiều thập niên giao tranh trong nước.
Thủ tướng Lý Hiển Long tiến hành một số thay đổi trong nội các.
Đó là bổ nhiệm Bộ trưởng Tài chính thứ hai giúp điều hành công việc của bộ này.
Thông báo nêu rõ Thủ tướng Lý Hiển Long quyết định thay đổi một số vị trí trong nội các.
Như Bộ trưởng Tài chính Heng Swee Keat, người vừa trải qua cơn đột quỵ vào tháng 5 vừa qua.
Sẽ trở lại nhiệm sở với nhiệm vụ tập trung vào ngân sách quốc gia năm tới.
Đồng thời giữ vị trí đồng chủ tịch Ủy ban Tương lai Kinh tế Singapore.
Cùng Bộ trưởng Thương mại và Công nghiệp Iswaran.
Bộ trưởng Bộ Phát triển Quốc gia Lawrence Wong sẽ kiêm nhiệm chức Bộ trưởng Tài chính thứ hai.
Phó Thủ tướng Tharman Shanmugaratnam sẽ thôi kiêm nhiệm chức Bộ trưởng phụ trách tài chính.
Bà Sim An được bổ nhiệm làm quốc vụ khanh cấp cao của Bộ Thương mại và Công nghiệp.
Và vẫn giữ nguyên chức quốc vụ khanh cấp cao Bộ Văn hóa, Cộng đồng và Thanh niên.
Các quyết định trên có hiệu lực từ ngày 22 tháng 8.
Chính phủ Philippines và nhóm vũ trang cánh tả Mặt trận Dân chủ Quốc gia tại nước này.
Đã bắt đầu cuộc đàm phán hòa bình tại Oslo, Na Uy.
Trong nỗ lực nhằm chấm dứt cuộc xung đột kéo dài gần 50 năm qua.
Nội dung đàm phán chính thức xoay quanh các vấn đề gồm thả tù nhân, cách thức ngừng bắn tạm thời.
Và cách thúc đẩy tiến trình đàm phán.
Ngoại trưởng Na Uy, quốc gia trung gian đàm phán cho rằng đây chính là thời điểm lịch sử.
Tạo đà đặt dấu chấm hết cho xung đột đã kéo dài quá lâu, đồng thời tin tưởng cuộc đàm phán lần này.
Sẽ tạo ra những bước tiến mới trong nỗ lực chấm dứt xung đột đã cướp đi sinh mạng của hơn 40.000 người.
Các cuộc đàm phán hòa bình giữa chính phủ Philippines và NDF dưới vai trò trung gian của Na Uy.
Đã bị gián đoạn từ năm 2012 sau khi chính phủ từ chối thả tự do cho các lãnh đạo phe cánh tả.
Bị giam giữ hàng chục năm qua. Cuối tuần trước, hai bên đạt thỏa thuận ngừng bắn, tạo điều kiện.
Nối lại cuộc đàm phán dự kiến sẽ kéo dài một tuần lần này.
Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc thông báo nước này quyết định bỏ các loại thuế chống bán phá giá.
Đối với mặt hàng thép ống không gỉ nhập khẩu từ Nhật Bản và Liên minh châu Âu EU.
Quyết định này có hiệu lực cùng ngày.
Theo tuyên bố trên trang chủ của Bộ Thương mại Trung Quốc, bộ này đã áp thuế chống bán phá giá.
Đối với mặt hàng thép ống không rỉ nhập khẩu từ Nhật Bản và EU từ ngày 9 tháng 11 năm 2012.
Tuy nhiên, theo mức độ phá giá, mức thuế áp đặt trong khoảng từ 9,2% đến 14,3%.
Ngày 20 tháng 6 vừa qua, Bộ Thương mại Trung Quốc thông báo với ngành sản xuất thép trong nước.
Rằng bộ này sẽ xem xét lại các biện pháp chống bán phá giá.
Trong quá trình xem xét, ngành thép nội địa đã rút đơn yêu cầu tiếp tục các biện pháp chống bán phá giá.
Nhằm vào mặt hàng nhập khẩu từ Nhật Bản và EU, do đó bộ này đã quyết định loại bỏ loại thuế trên.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.